Lãnh đạo tỉnh Hậu Giang đã có buổi làm việc với Hiệp hội Mía đường Việt Nam và các nhà máy đường.
Khu vực đồng bằng sông Cửu Long về tình hình thu hoạch và tiêu thụ mía đường.
Niên vụ 2018-2019. Theo đó sẽ đẩy nhanh tiến độ thu hoạch mía nhằm tránh ảnh hưởng bởi mùa lũ năm nay.
Theo đó, tỉnh Hậu Giang sẽ vào vụ thu hoạch mía sớm giữa tháng 9 tới để tránh lũ. Tuy nhiên.
Đến nay chỉ mới có khoảng 50% trong tổng diện tích hơn 10.580 ha mía của tỉnh được hợp đồng.
Bao tiêu với giá 800 đồng một kg tại cầu cảng nhà máy đối với mía đạt 10 chữ đường. Với giá này.
Nông dân sẽ không có lời, thậm chí còn thua lỗ. Nhằm chia sẻ khó khăn, tỉnh Hậu Giang kêu gọi.
Các nhà máy đường trong vùng tùy vào khả năng hỗ trợ tiêu thụ mía giúp cho tỉnh để không bị đọng.
Về nhân công, thu hoạch đúng theo kế hoạch đã đề ra, ổn định giá thuê nhân công từ 120.000 đến 150.000.
Tỉnh Hậu Giang đã thành lập được 162 tổ, nhóm thu hoạch mía với hơn 1.800 thành viên ở các xã thị trấn có trồng mía của tỉnh.